Hôm nay kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô, sự kiện này trở thành mốc son trong lịch sử xây dựng và phát triển của thủ đô và đất nước.
Đánh dấu một bước ngoặt có ý nghĩa to lớn, mở ra thời kỳ phát triển mới hết sức vẻ vang trong lịch sử Thăng Long, Đông Đô, Hà Nội.
Cùng với cả nước, trong nhiều năm qua, Hà Nội rất chú trọng đến phát triển du lịch và đang trở thành điểm đến yêu thích của khách quốc tế.
Chúng ta hãy cùng nghe cảm nhận của du khách quốc tế về Hà Nội cũng như con người Hà Nội.
Tôi thấy Hà Nội rất đẹp, vẻ đẹp tự nhiên. Hà Nội tuy nhỏ hơn Bangkok nhưng không đông đúc chật chội bằng. Người dân thì rất thân thiện, mến khách.
Tôi cảm thấy nhận được sự thân thiện mến khách của người Hà Nội. Tôi nghĩ danh hiệu thành phố vì hòa bình hoàn toàn xứng đáng với nơi này. Các bạn nên giữ gìn và phát huy nó.
Hà Nội đã khác rất nhiều so với 20 năm về trước. Hà Nội trở thành một thành phố hiện đại hơn, trẻ trung hơn, một thành phố không chỉ dừng lại ở việc quan tâm đến riêng vấn đề.

Mà còn hướng ra khu vực và thế giới. Much like the country. Hà Nội là một thành phố dũng cảm, hiện đại và sôi động với danh hiệu hòa bình. Rất nhiều hội nghị ngoại giao quốc tế đã diễn ra tại thành phố này. Điều này đã chứng minh việc UNESCO trao danh hiệu cho Hà Nội, thành phố vì hòa bình là rất đúng đắn.
hà nội đã thay đổi đáng kể so với trước đây tôi rất vui mừng khi các bạn có thể chuyển đổi mạnh mẽ trong thời gian ngắn như vậy chắc chắn sẽ có nhiều thử thách nhưng tôi tin các bạn có thể tiến xa hơn nữa
Trước đây, tôi rất vui mừng khi các bạn có thể chuyển đổi mạnh mẽ trong thời gian ngắn như vậy. Chắc chắn sẽ có nhiều thử thách, nhưng tôi tin các bạn có thể tiến xa hơn nữa.